Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 02. Tại nghị quyết này, Chính phủ giao Ngân hàng Nhà nước tiếp tục thúc đẩy hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Thí điểm các giải pháp thanh toán mới mà trước đó nhiều tổ chức đã có kiến nghị.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước được giao chủ trì, phối hợp với Bộ Tư pháp và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu đề xuất Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định về việc thí điểm dùng tài khoản viễn thông.
Để thanh toán cho các dịch vụ có giá trị nhỏ, mobile money, thí điểm các mô hình dịch vụ thanh toán mới.
Trong khi chưa có quy định của pháp luật để kịp thời bảo đảm công tác quản lý, nhất là đối với các hoạt động thanh toán xuyên biên giới.
Những nội dung trên được yêu cầu hoàn thành trong quý 4 năm 2020.
Trong năm 2019, một số mô hình thanh toán mới đã xuất hiện ở Việt Nam như Alipay, WeChat Pay, UnionPay, Nonghyup Bank.
Mô hình này nhằm phục vụ khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam, được thực hiện thông qua ngân hàng hoặc trung gian thanh toán.
Được Ngân hàng Nhà nước cấp phép.
Tuy nhiên, Ngân hàng Nhà nước cho biết do chưa có cơ sở pháp lý rõ ràng cũng như thẩm quyền cho phép thí điểm.
Cơ quan này đã trình và báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc nghiên cứu xử lý cho phép thí điểm các mô hình nói trên.
Qua đó tổng kết nắm bắt thực tế nhằm xây dựng các quy định đáp ứng nhu cầu thực tiễn.
Đặc biệt trong bối cảnh công nghệ phát triển, dịch vụ thanh toán điện tử xuyên biên giới.